Theo Tân Hoa Xã, Bộ Ngoại giao Trung Quốc vào ngày 5 tháng 2 đã ra tuyên bố bày tỏ bất bình và phản đối việc Mỹ sử dụng vũ lực tấn công khinh khí cầu dân sự.
Trước đó, truyền thông Mỹ đưa tin máy bay chiến đấu của nước này đã bắn hạ khinh khí cầu của Trung Quốc khi đi qua không phận Mỹ ở khu vực ngoài khơi Carolina trên Đại Tây Dương vào chiều ngày 4 tháng 2 theo giờ địa phương.
Trong tuyên bố đưa ra sau đó, Bộ Ngoại giao Trung Quốc cho biết đây là khí cầu được sử dụng cho mục đích nghiên cứu khoa học, chủ yếu là nghiên cứu khí tượng.
Tuyên bố khẳng định việc khinh khí cầu dân sự này xuất hiện trong không phận Mỹ là ngoài ý muốn, do ảnh hưởng của gió và khả năng tự điều chỉnh hạn chế, nên khinh khí cầu đã đi chệch hướng quá xa so với lộ trình dự kiến.
Tuyên bố nhấn mạnh động thái này của Mỹ là hành động quá mức và vi phạm nghiêm trọng thông lệ quốc tế.